Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam.
Đối tượng Trần Minh Lợi, 55 tuổi, chú huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngày 5 tháng 9 năm 2022, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp nhận đơn của Chánh án Tòa án Nhân dân huyện Chư Quynh.
Tố cáo Trần Minh Lợi đăng tải nhiều bài viết sai sự thật, vu khống, bịa đặt, xuyên tạc, không có căn cứ, chưa được kiểm chứng.
Chưa có kết luận của cơ quan chức năng nhằm xúc phạm danh dự, nhân phẩm, uy tín, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của cá nhân.
Cũng như Tòa nhân dân huyện Chư Quynh.
Theo đó, năm 2021, Lợi hành nghề tư vấn pháp luật, thay mặt nhận ủy quyền đại diện theo pháp luật cho một số cá nhân, tổ chức.
Khởi kiện các vụ việc dân sự, hành chính trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk và một số địa phương khác để hưởng tiền thù lao.
Trong thời gian này, một số người tại huyện Chư Quynh ký kết hợp đồng ủy quyền cho Lợi làm người đại diện hợp pháp để khiếu nại.
Yêu cầu bồi thường thiệt hại dân sự và tham gia giải quyết các vụ án dân sự tại Tòa nhân dân huyện Chư Quynh.
Quá trình khởi kiện, giải quyết các vụ án dân sự trên do không đồng ý về các quyết định của thẩm phán.
Chánh án Tòa nhân dân huyện Chư Quynh nên Lợi đã sử dụng trang Facebook cá nhân của mình liên tiếp đăng tải nhiều bài viết để tố cáo.
Ngày 25 tháng 9 năm 2023, cơ quan chức năng có kết luận giám định những bài viết mà Lợi đăng tải trên Facebook.
Thể hiện hành vi đưa, chia sẻ thông tin sai sự thật, vu khống, bịa đặt, xuyên tạc, không có căn cứ.
Chưa được kiểm chứng, chưa có kết luận của cơ quan chức năng.
Hành vi này đã xúc phạm danh dự, nhân phẩm, uy tín, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của cá nhân.
Chánh án cũng như Tòa án nhân dân huyện Chư Quynh.
Quá trình điều tra, cơ quan công an còn thu thập nhiều tài liệu chứng cứ thể hiện Trần Minh Lợi đã đăng tải trên trang Facebook của mình.
Nhiều bài viết mang tính đả kích, nói xấu, hạ thấp uy tín của nhiều tổ chức cá nhân đứng đầu một số cơ quan nhà nước.
Việc làm trên của Lợi khiến người dân hiểu không đúng bản chất các vụ việc, định hướng dư luận theo hướng chủ quan.
Tạo dựng uy tín nhằm thu hút khách hàng đến nhờ lợi tư vấn hoặc làm đại diện pháp luật để thu lợi cho cá nhân.
Làm việc với cơ quan công an, bước đầu Trần Minh Lợi đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Khám xét nơi ở của Lợi, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều phương tiện, tài liệu có liên quan.
Được biết, ngày 22 tháng 3 năm 2016, Lợi đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông bắt giữ để điều tra về tội đưa hối lộ.
Do liên quan đến một vụ án xảy ra trên địa bàn huyện Đắc Minh và bị kết án.
4 năm 6 tháng tù giam.
Sau thời gian điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bị can Nguyễn Duy Phương, 25 tuổi.
chú tỉnh Đồng Nai, tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo kết luận điều tra, Phương là đối tượng nghiện ma túy.
Đầu tháng 9 vừa qua, Phương được một đối tượng chưa rõ lai lịch thuê vận chuyển ma túy từ khu vực tỉnh Hà Tĩnh.
Vào tp hcm với tiền công là 80 triệu đồng và được chuyển trước 21 triệu đồng.
Sau đó, Phương thuê xe ô tô đến khu vực ngã ba Kỳ Anh, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, nhận 16 bánh heroin có khối lượng.
khi về đến km chín mươi bốn bốn trăm linh cao tốc phan thiết long thành thuộc xã sông nhạn huyện cẩm mỹ

Long Thành thuộc xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ, Phương đã bị lực lượng công an Đồng Nai phát hiện bắt giữ.
Liên tiếp thời gian qua, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã đấu tranh.
Triệt phá thành công nhiều đường dây tội phạm mua bán, sản xuất các loại ma túy thế hệ mới với quy mô, tính chất đặc biệt lớn.
Diễn biến này của tội phạm đã cho thấy hiện nay các loại ma túy thế hệ mới đang là mối hiểm họa gây ra nhiều hệ lụy với giới trẻ.
Hàng ngày, hàng giờ, tội phạm ma túy vẫn tiếp tục bào chế, sản xuất ra hàng trăm loại sản phẩm là ma túy.
Núp bóng dưới vỏ bọc đồ ăn, thức uống, các loại thực phẩm chức năng hay thuốc lá điếu, thuốc lá điện tử.
Đây là một thiếu niên 16 tuổi ở thành phố Bắc Giang.
Chỉ vì thiếu hiểu biết và nghe theo lời dụ dỗ của bạn mà đã thử hút thuốc lá điện tử khiến bị sốc thuốc, gây co giật, bất tỉnh.
Có cho cháu cái bót, xong về cháu hút, xong rồi cháu hút được hai hơi thì cháu bị sập. Sập thì lúc đấy cháu không biết gì cả.
Thì dậy, lúc dậy biết, lúc tỉnh một tiếng sau tỉnh thì em bảo là bị sốc, nôn hết.
Điều tra làm rõ nguồn gốc của số thuốc lá điện tử, cơ quan công an đã thu giữ một lọ nhựa bên trong đựng chất lỏng nghi là ma túy.
Một bóp thuốc lá điện tử và một số vật dụng phương tiện có liên quan.
Kết quả giám định cho thấy có 10 bóp thuốc lá điện tử đều có chứa chất ma túy.
Mua biết qua mạng cháu mua bán với mục đích là kiếm lời.
Việc sử dụng thuốc lá điện tử đang rất phổ biến trong giới trẻ hiện nay.
Nhận thấy nhu cầu ngày càng cao nên các đối tượng liên tục tung ra các loại thuốc lá điện tử với hình thức bắt mắt.
Kèm theo những lời quảng cáo là có chất kích thích mới lạ, hấp dẫn.
Nhưng thực chất đều là ma túy mới do các đối tượng điều chế và đưa vào tinh dầu thuốc lá điện tử.
trong khi đó việc mua bán thuốc lá điện tử là một lý do
Việc mua bán các sản phẩm này hiện diễn ra tràn lan trên mạng xã hội.
Vừa qua, tại một số địa phương đã xảy ra nhiều vụ học sinh bị ngộ độc do hút thuốc lá điện tử.
Khi em sử dụng thuốc lá điện tử có chứa chất ma túy cần sa, lúc đấy thì cảm giác của em rất là hưng phấn.
Trong đầu lúc nào cũng vang lên tiếng nhạc, những tiếng âm thanh lớn.
Thực tế thì lớp trẻ chúng ta mà chủ yếu là các cháu thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên.
Là thích khám phá.
Thích tìm tòi và muốn thể hiện mình.
Thì đánh vào đúng cái tâm lý này thì các đối tượng đã sử dụng sản xuất các cái mẫu mã rất bắt mắt, rất bắt mắt.
Quảng cáo rằng là những cái chất này chỉ là chất kích thích nhưng không phải là ma túy.
Nhưng thực chất đây là loại ma túy núp bóng các cái dạng.
Có hai dạng, thứ nhất là ma túy tổng hợp thì núp bóng ở trong các cái đồ uống.
Còn ma túy tinh dầu cần sa.
Được núp bóng ở các dạng thuốc lá điếu rồi thuốc lá điện tử thì tác hại của cái này thì gây chúng ta cho người sử dụng là mất trí nhớ và mất kiểm soát kể cả về hành vi.
Mối nguy hại do thuốc lá điện tử có chứa chất ma túy len lỏi vào môi trường học đường là thực tế đang rất báo động.
Lực lượng chức năng đã đấu tranh bóc gỡ nhiều đường dây tội phạm sản xuất, điều chế các chất ma túy đưa vào tinh dầu thuốc lá điện tử.
Tuy nhiên, để phòng ngừa, ngăn chặn hiệu quả những sản phẩm độc hại này, rất cần sự chung tay của toàn xã hội, của các ban ngành chức năng và đặc biệt là vai trò của nhà trường và gia đình.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an thị xã Gò Công phá tụ điểm cờ bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại một khu đất trống trên địa bàn, thu giữ gần 200 triệu đồng.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 14 con gà, 38 cặp cửa sắt, một cân đồng hồ, một tấm kính.
80 cuộn băng keo đã qua sử dụng, tạm giữ 32 điện thoại di động, 32 xe mô tô và gần 200 triệu đồng.
Tiến hành làm việc với 32 đối tượng có liên quan đến tụ điểm cờ bạc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Một đối tượng vận chuyển trái phép 60 kg pháo hoa nổ cất giấu trong thùng tự chế trên xe vừa bị lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang.
Vào lúc 18 h 15 phút ngày 30 tháng 11.
Tại km 83 quốc lộ 8A thuộc địa phận xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, đối tượng Võ Trọng Dũng sinh năm 1990.
Chú huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, bị phát hiện cất giấu trong thùng tự chế trên xe trái phép 48 hộp pháo hoa nổ có trọng lượng 60 kg.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Võ Trọng Dũng khai nhận đã mua số pháo hoa nổ ở chợ Lắc Sao ở Lào với giá là 10 triệu đồng để đưa về Việt Nam tiêu thụ.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng với tội giết người.
Đối tượng Lê Đức Cường sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước mép phải. Đối tượng Nguyễn Quốc Tuấn sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Hòa Nhất, xã Đặng Cương, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lê Văn Giang, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Nghĩa Sơn, phường Minh Đức, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng.
Trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.